Hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá, hôm nay, Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo Phát triển Cộng đồng.
Liên minh phòng chống các bệnh không lây nhiễm Việt Nam phối hợp với Viện Nghiên cứu Lập pháp Quốc hội.
Tổ chức hội thảo thúc đẩy cách tiếp cận tổng thể nhằm thực thi hiệu quả luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Việt Nam là quốc gia chịu nhiều ảnh hưởng nặng nề của nạn dịch thuốc lá.
Người bị cướp đi mạng sống bởi thuốc lá mỗi năm.
24 tỷ đồng là chi phí khám chữa bệnh và tử vong sớm do thuốc lá.
Trong khi đó, giá thuốc lá vẫn còn rất rẻ, các vi phạm về quảng cáo khuyến mãi và hút thuốc nơi công cộng còn phổ biến.
Một trong những nguyên nhân quan trọng của nghịch lý trên là do sự can thiệp của ngành công nghiệp thuốc lá vào các chính sách phòng chống tác hại thuốc lá.
Thông qua hội thảo, các chuyên gia đưa ra nhiều khuyến nghị để xây dựng và thực thi những quy định.
Nhằm bảo vệ các chính sách kiểm soát thuốc lá khỏi sự can thiệp của ngành công nghiệp thuốc lá.
Trong đó nhấn mạnh vai trò của chính phủ cần ưu tiên các chính sách về sức khỏe.
Giảm sự can thiệp của ngành công nghiệp thuốc lá trong quá trình xây dựng chính sách, pháp luật.